Ngày dinh dưỡng cộng đồng Việt Nam.
Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế phối hợp với Herbalife Việt Nam.
Tổ chức chương trình Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng Việt Nam lần 2 vào 7 giờ ngày 6 tháng 4 năm 2000.
Tại công viên Tao Đàn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình hứa hẹn thu hút hàng nghìn người dân đến khám, tư vấn dinh dưỡng miễn phí.
Nhận quà và tham dự các hoạt động ý nghĩa.
Sau thành công của Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng Việt Nam lần 1 năm 2000.
Tại quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, Hà Nội.
Năm nay, chương trình được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh với mục tiêu.
Lan tỏa mạnh mẽ tinh thần dinh dưỡng khoa học, vận động hợp lý tới nhiều vùng miền, địa phương hơn.
Đồng thời truyền cảm hứng và cổ vũ người dân thực hiện lối sống ngày càng năng động.
Thực tế hiện nay cho thấy Việt Nam đang đối mặt với gánh nặng kép về dinh dưỡng.
Theo thống kê mới nhất, tỷ lệ suy dinh dưỡng thấp còi ở trẻ em còn cao.
mười tám chín năm hai nghìn hai mươi hai
Tỷ lệ suy dinh dưỡng của người bệnh trong bệnh viện ở một số chuyên khoa chiếm tới hơn 50%.
Như ung thư, tiêu hóa, phẫu thuật.
Bên cạnh đó, tỷ lệ thừa cân béo phì và các bệnh mãn tính không lây liên quan đến thừa cân béo phì.
Đang gia tăng nhanh và có ý nghĩa sức khỏe cộng đồng.
Tỷ lệ béo phì ở Việt Nam tăng gấp hơn 2 lần trong hơn 10 năm qua.
từ tám năm năm hai nghìn mười lên mười chín năm hai nghìn hai mươi

Đặc biệt, ở các đô thị lớn, tỷ lệ thừa cân béo phì ở trẻ em học đường rất cao.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh chiếm hơn 50% và tại Hà Nội là hơn 41% theo số liệu thống kê năm 2000.
Béo phì ở trẻ em tồn tại đến khi trưởng thành.
Béo phì trẻ em làm tăng nguy cơ béo phì và mắc các bệnh mãn tính không lây ở tuổi trưởng thành gấp 5 lần.
Vì vậy, việc dự phòng và quản lý thừa cân béo phì.
Trong đó có can thiệp thay đổi lối sống là một trong những mục tiêu quan trọng để giảm thiểu gánh nặng này.
Sự kiện Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng Việt Nam lần 2 không đơn thuần là sân khấu để 25 đội chơi thi tài.
Mà là một ngày hội về sự gắn kết, lan tỏa cảm hứng vận động và thực hành dinh dưỡng.
Các đội chơi tham dự sự kiện đại diện cho xu hướng rèn luyện đang ngày càng phổ biến là tập cùng nhau và thực hành dinh dưỡng cùng nhau.
Tinh thần này giúp mỗi người có trải nghiệm thú vị hơn, kỷ luật bản thân tốt hơn và dễ thành công hơn.
Ngay bây giờ, bạn đọc có thể đăng ký tham dự sự kiện.
Và trở thành 25 đội chơi tại chương trình Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng Việt Nam lần 2.
Hãy đăng ký tham gia ngay tại website ngaydinhdhuong.vn. Ngày Dinh dưỡng Cộng đồng Việt Nam. Vì một Việt Nam khỏe mạnh hơn.